Trên chuyến bay đã có 23 người dương tính và chưa biết từ chủng nào cả.
Cả hai kết quả test nhanh và PCR đều cho ra kết quả dương tính đối với 23 người đó.
Và rất buồn, 2 giờ trước, Quang Linh đã có xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thông tin này đã nhanh chóng lan tỏa và nhận được rất nhiều lời chia sẻ động viên từ người hâm mộ Việt Nam.
Mới đây, thông tin Quang Linh Vlog về nước được nhiều nhóm cộng đồng trên mạng xã hội chia sẻ.
Thu hút sự chú ý của nhiều người.
Trên trang fanpage của anh chàng này, các cư dân mạng nơm nượp vào thả tim và gửi lời chào mừng nam YouTuber hồi hương.
Thậm chí, trên mục tìm kiếm của Facebook, từ khóa Quang Linh Vlog cũng nhanh chóng trở nên phổ biến.
Chuyến bay về tới sân bay Nội Bài khoảng 12 giờ ngày 10 tháng 1.
Giờ mình chỉ mong cách ly xong, không có vấn đề gì để gặp gia đình ở quê sớm nhất, Linh chia sẻ.
Quang Linh Vlog tên thật là Phạm Quang Linh, sinh năm 1990.
Quê tại huyện Nghi Lộc, Nghệ An.
Năm 2016, tốt nghiệp phổ thông, anh đi xuất khẩu lao động tại Luanda, thủ đô Angola, một quốc gia châu Phi.
Mình có một số người quen sang bên đấy làm việc và giới thiệu.
Khi được lựa chọn giữa Nhật, Hàn, Đài Loan và Angola.
Mình quyết định chọn một đất nước xa lạ, không có trên truyền hình nhiều, để khám phá trong quá trình làm việc ở nước ngoài.
Đó là lý do mình chọn Angola, một đất nước cách Việt Nam hơn.
Vòng trái đất để sinh sống và làm việc.
Linh nói về cơ duyên đến Angola.
Đến vùng đất mới, khác văn hóa màu da, Linh gặp nhiều khó khăn.
May mắn, Linh được Lindo giúp đỡ nhiệt tình.
Hai người trở nên thân thiết.
Những người Angola mà mình có cơ hội gặp gỡ, tiếp xúc làm việc cũng thân thiện và tốt tính lắm.
Ở Angola, người Việt Nam được quý mến, Linh tâm sự.
Công việc đầu tiên của thanh niên 9X tại đất khách quê người là thợ xây.
Sau đó phát triển xưởng làm nước đá.
Cuối năm 2018, sau một thời gian tích lũy được vốn.
Chàng trai xứ Nghệ chuyển sang kinh doanh thêm các sản phẩm giày dép, quần áo.
Thời gian rảnh, Linh lên ý tưởng về việc lập một kênh YouTube.
Ghi lại cuộc sống của mình và những người bạn tại Angola.
Đến với YouTube một cách tình cờ.
Quang Linh đạt nút vàng 1 triệu lượt đăng ký chỉ sau vỏn vẹn một năm.
Tới nay, kênh YouTube Cuộc sống ở châu Phi của anh.
Đã tăng lên 2,45 triệu lượt đăng ký với 758 video.
Nội dung các video khá giản dị về cuộc sống hàng ngày của Linh.
Và bạn bè người Việt với người dân bản xứ.
Những chuyến thiện nguyện hay cách anh chàng dạy trẻ nhỏ tại Angola.
Những ca khúc thiếu nhi Việt Nam.
Khiến cộng đồng mạng thích thú, liên tục chia sẻ, tạo sự lan tỏa lớn.
Mình cảm thấy bất ngờ khi có một lượng lớn khán giả theo dõi và đồng hành suốt một thời gian dài.
Mình không nghĩ.
Những.
Việc làm nhỏ bé của mình lại được nhiều khán giả hưởng ứng tích cực như vậy.
Linh bộc bạch.
Sẽ trở lại Angola.
Khi đại dịch COVID-19 xuất hiện ở Angola.
Quang Linh khi đó chưa đủ kinh tế để về nước.
Anh đã quyết định ở lại.
Anh dùng khoảng thời gian này.
Thực hiện hành trình về thăm quê của những người bạn đồng hành.
Nơi Linh đặt chân đến đầu tiên là quê của Lindo.
Ở làng miền núi xa xôi.
Thuộc huyện Bailundo.
Một trong những địa phương nghèo nhất của Angola.
Anh cùng các bạn thường xuyên tổ chức nấu.
Những món ăn thuần Việt cho người dân.
Và đặc biệt là trẻ em tại Bailundo.
Đây là những trải nghiệm mà người dân ở đó chưa bao giờ có.
Không chỉ dừng lại ở việc làm đồ ăn.
Khi thấy vùng quê này không có nước sạch để sử dụng.
Team châu Phi của Linh.
Đã khoan giếng nước ngầm.
Linh bỏ tiền túi.
Thuê thợ đến khoan tìm nước ngọt.
Và chỉ sau 3 giờ.
Giấc mơ có nước sạch.
Lần đầu trong đời.
Đã thành hiện thực.
Trong sự ngỡ ngàng của những người dân.
Tìm hiểu được nền nông nghiệp của vùng Bailundo kém phát triển.
Do người dân thiếu kinh nghiệm trồng trọt.
Điều kiện sản xuất cũng không có.
Linh đã nảy ra sáng kiến.
Hướng dẫn họ trồng một số loại rau Việt Nam.
Nhờ kinh nghiệm ở quê hương.
Anh đã chỉ dẫn họ cách trồng, thu hoạch.
Và chế biến thành đồ ăn.
Bên cạnh đó.
Anh cùng bạn bè.
Còn nhiều lần tìm cách giúp dân làng có điện và nước sạch.
Linh cũng dạy cho người dân địa phương tiếng Việt.
Cũng như nhiều ca khúc nổi tiếng của quê nhà.
Dự án tầm đắc nhất trong năm 2021 của Linh và đồng đội.
Là sửa chữa lại trường học, cơ sở vật chất.
Và vận động hơn 800 em được tới trường.
Trước đây, các em học phải ngồi đất.
Và không có dụng cụ học tập.
Mình đã tu sửa toàn bộ trường học tới bên ngoài.
Và bên trong.
Để các em có không gian học tập.
Đường xá bên kia rất bé và khó đi.
Nên việc vận chuyển nguyên vật liệu.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, vượt qua tất cả, chúng mình cũng đã hoàn thành.
Mình rất tâm đắc với câu nói của anh Hà Anh Tuấn.
Khoe nhau nhiều tiền hơn để làm gì?
Bây giờ phải khoe tôi cứu được bao nhiêu người.
Mình cũng hướng tới mục đích.
Giúp nhiều người hơn nữa trong hoàn cảnh cho phép.
Mỗi người có một niềm vui và hạnh phúc.
Khi đạt được ước muốn gì đấy.
Là những nụ cười.
Của người dân bản địa.
Của những đứa trẻ.
Khi được phát kẹo bánh.
Chia sẻ về những dự định tương lai.
Chàng trai 9X bộc bạch.
Mình sẽ về quê để ăn Tết cùng gia đình.
Sau gần 6 năm xa cách.
Đây là mong muốn lớn nhất lúc này.
Thời gian tiếp theo.
Mình sẽ thực hiện.
Nhiều chuyến thiện nguyện tại quê hương.
Cũng như một số vùng núi ở Tây Bắc.
Mình cũng còn nhiều dự án đang dang dở.
Nên chắc chắn.
Mình sẽ quay trở lại vào thời điểm thích hợp.
Để hoàn thành.
Khán giả vẫn luôn theo dõi.
Và ủng hộ mình.
Trong những chặng đường tiếp theo.
Nhóm Quang Linh Vlog.
Làm việc tốt ở châu Phi.
Bị nhận vơ thành người Trung Quốc.
Mới đây, một tài khoản Douyin của Trung Quốc.
Đăng tải đoạn video ghi lại cảnh thành viên nhóm Quang Linh Vlog.
Phát gạo cho dân làng châu Phi.
Tuy nhiên, đoạn clip này.
Bị tắt đi phần âm thanh gốc.
Và chèn một dòng chữ.
Chúng tôi đã phát quà Giáng sinh trước cho dân làng châu Phi.
Khiến nhiều người hiểu lầm.
Người phát gạo là người Trung Quốc.
Cũng vì thế.
Bên dưới đoạn video này.
Nhiều cư dân mạng Trung Quốc bình luận.
Những người Trung Quốc thật tốt.
Thay vì cảm tạ Chúa.
Thì hãy cảm tạ người Trung Quốc chúng tôi.
Chúng ta nên tặng những món quà này vào mùa xuân.
Thay vì Giáng sinh.
Để họ biết tới lễ hội của người Trung Quốc.
Tết Nguyên đán.
Đông đảo cư dân mạng Việt Nam.
Và nhiều bạn bè quốc tế đã nhận ra đoạn clip.
Là của Linh Philip.
Thành viên thuộc team của Quang Linh Vlog.
Những người Việt Nam sinh sống tại châu Phi.
và đã giúp đỡ người dân mạng việt nam
Bản địa nhiều năm nay.
Vì thế, cộng đồng fan của team Quang Linh Vlog.
Đã bình luận khẳng định bản quyền.
Đây là Linh Philip tới từ Việt Nam.
Hàng ngày tôi vẫn xem.
Chẳng có người Trung Quốc nào ở đây cả.
Mở to mắt ra.
Mà nhìn cờ đỏ một sao vàng của Việt Nam mình nha các bạn.
Đừng nhận vơ Quang Linh của Việt Nam chúng tôi.
Trong những hoạt động thiện nguyện.
Quang Linh luôn mặc áo in cờ đỏ sao vàng của Việt Nam.
Và cùng nói chuyện với những người bạn châu Phi bằng tiếng Việt.
Lan tỏa văn hóa tốt đẹp.
Của quê hương.
Vừa qua, Quang Linh đã chính thức trở về Việt Nam ăn Tết.
Sau 6 năm làm tình nguyện tại châu Phi.
Và vừa rồi như đã xác nhận.
Quang Linh và ekip YouTube của mình đã bị nhiễm COVID-19.
Những tin tức mới nhất về sức khỏe của Quang Linh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.